Tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức chương trình Giáng sinh yêu thương năm 2019.
Cho hơn 2 bệnh nhi đang điều trị tại bệnh viện.
Chương trình được tổ chức với nhiều hoạt động như phát quà cho các bệnh nhi, giao lưu nghệ thuật.
Nhằm đem lại những món quà tinh thần, kịp thời động viên, chia sẻ và tiếp thêm nghị lực.
Cho các bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Tính từ đầu tháng 12 đến nay, Phòng Công tác Xã hội Bệnh viện Nhi Trung ương.
Cũng đã đón nhận hơn 11 xuất quà cho bệnh nhi, hỗ trợ khoảng 100 bệnh nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Cũng nhân dịp này, chương trình hiến máu tình nguyện Giọt máu hồng ươm mầm sự sống được tổ chức.
Bắt nguồn từ sự cấp thiết đáp ứng cho việc cứu chữa những ca bệnh hiểm nghèo cần phải truyền máu tại bệnh viện.